Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai mạc triển lãm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất.
Triển lãm giới thiệu hơn 200 bức ảnh tư liệu hiện vật quý về Chủ tịch Hồ Chí Minh được trưng bày theo 4 chuyên đề.
Gồm Chủ tịch Hồ Chí Minh anh hùng giải phóng dân tộc, Chủ tịch Hồ Chí Minh nhà văn hóa kiệt xuất.
Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi trong trái tim nhân loại, một số hình ảnh của Bác Hồ khi về thăm Thái Nguyên.
Và thành tiệu kinh tế xã hội của Thái Nguyên sau hơn 30 năm thực hiện đổi mới.
Triển lãm với mục đích giúp cán bộ đảng viên các tầng lớp nhân dân và đặc biệt là các em học sinh sinh viên.
Hiểu sâu sắc hơn về cuộc đời sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm trong việc học tập tư tưởng, đạo đức, phong cách của Bác.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 20 tháng 5.